Bộ Y tế Campuchia xác nhận đã có thêm 5 ca mắc COVID-19 mới tại nước này, nâng tổng số trường hợp nhiễm lên gần 100 người.
Nhằm đối phó với nguy cơ dịch lan rộng, Thủ tướng Campuchia đã quyết định hủy tất cả các hội nghị quốc tế sẽ được tổ chức ở nước này.
Đồng thời yêu cầu các quan chức chính phủ không tham gia các hội nghị ở nước ngoài.
Campuchia cũng đang xem xét khả năng lùi thời điểm tổ chức hội nghị thượng đỉnh Á-Âu ASEM từ tháng 11 năm nay sang năm sau.